Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức kỳ họp thứ 13, kỳ họp bất thường khóa 9.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Ngoài thông qua 8 dự thảo nghị quyết, 28 tờ trình liên quan đến dự án công trình trọng điểm.
Tại kỳ họp lần này, các đại biểu cũng tập trung đưa ra nhiều kiến nghị, đề xuất.
Giải pháp cấp bách để khắc phục khó khăn, hỗ trợ doanh nghiệp ổn định phát triển.
Trước tác động của dịch COVID-19.
Tại kỳ họp, đại biểu đề xuất thành phố Đà Nẵng có nhiều quyết sách ngắn và dài hạn.
Để hỗ trợ doanh nghiệp và người lao động.
Trước mắt cần ưu tiên chính sách giảm thuế, chi phí thuê mặt bằng dựa trên cơ chế riêng.
Từ nguồn ngân sách của thành phố.
Đối với lao động tại khu công nghiệp, chính quyền cần vận động chủ nhà trọ giảm tiền nhà.
Tiết giảm chi tiêu cho người lao động.
Về kinh phí hỗ trợ đặc thù phòng chống dịch, đại biểu tại kỳ họp đã nhất trí thông qua.
Duyệt chi số tiền trên 149 tỷ đồng mua sắm trang thiết bị vật tư, hỗ trợ đội ngũ y bác sĩ.
Người lao động trực tiếp tham gia phòng chống dịch.
Trong khi đó, thống kê của Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng trong quý 1 năm 2020.
Thiệt hại mà dịch bệnh COVID-19 gây ra cho các đơn vị lữ hành.
Lưu trú, vận chuyển tại thành phố ước tính lên tới hơn 700 tỷ đồng.